Thành phố Cáp Nhĩ Tân, Trung Quốc trả 1.500 USD cho bất cứ ai dương tính với virus corona.
Miễn là họ tự giác đi xét nghiệm khi có triệu chứng nghi nhiễm, không cần giới chức tìm kiếm qua truy vết.
Kế hoạch mới của chính quyền thành phố Cáp Nhĩ Tân là sẽ trao thưởng cho những người tích cực đến xét nghiệm COVID-19 khi họ có triệu chứng.
Chúng tôi kêu gọi người dân ở những nơi số ca dương tính tăng tiếp nhận thông tin này.
Nếu có triệu chứng sốt, ho, đau họng, mệt mỏi, mất khứu giác, đau cơ, tiêu chảy, người dân không nên ngần ngại tự xét nghiệm.
Hãy đeo khẩu trang đến cơ sở y tế gần nhất và nói rằng bạn đã di chuyển tới những đâu và gặp gỡ, tiếp xúc gần với ai.
Nếu bạn tự giác đến các cơ sở y tế khi xuất hiện triệu chứng nghi nhiễm COVID-19, bạn sẽ được nhận 10.000 nhân dân tệ, hơn 1.500 đô.
Trong trường hợp có kết quả dương tính. Giới chức Cáp Nhĩ Tân ra thông báo cuối tuần qua.
Ngày 5 tháng 12, Cáp Nhĩ Tân ghi nhận 7 ca nhiễm COVID-19, nhưng số này sẽ không nhận được tiền bởi họ thuộc diện xét nghiệm định kỳ và xét nghiệm truy vết.
Trung Quốc đang cố gắng giảm đợt bùng phát với hàng chục ca nhiễm ở Nội Môn, cũng như ổ dịch xuất hiện tại Bắc Kinh và Thượng Hải.
Tuy nhiên, số ca mắc trên toàn đại lục ở mức thấp.
Theo số liệu của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, nước này ghi nhận 61 ca mắc trong ngày 5 tháng 12 ở 31 tỉnh thành.
Sự xuất hiện bất ngờ của biến thể Omicron khiến cả thế giới đều trở nên hoang mang.
Liệu đối thủ cạnh tranh mới nhất của biến thể Delta đang thống trị thế giới có thể lật đổ nó không?
Và quả thật, cuộc chiến giữa hai biến thể này có thể quyết định tương lai dịch COVID-19.
Một số nhà khoa học đang nghiên cứu dữ liệu từ Nam Phi và Anh cho rằng Omicron có thể là kẻ chiến thắng.
Tiến sĩ Jacob Lameus, người theo dõi các biến thể COVID-19 trong một hợp tác nghiên cứu do trường y Harvard dẫn đầu.
Cho biết đây mới chỉ là những ngày đầu, nhưng ngày càng nhiều dữ liệu bắt đầu cho thấy.
Biến thể Omicron có khả năng vượt trội hơn Delta ở nhiều nơi nếu không phải tất cả.
Tuy nhiên, những người khác lại cho rằng còn quá sớm để biết khả năng lây lan của Omicron hiệu quả hơn Delta ra sao.
Hoặc nếu có, nó có thể thế chân đối thủ nhanh đến mức nào.
Ông Matthew Binnicker, giám đốc virus học lâm sàng tại bệnh viện.
Mayo Clinic ở Rochester, bang Minnesota, Mỹ cho biết.
Đặc biệt là ở Mỹ, nơi chúng tôi vẫn đang chứng kiến sự gia tăng đáng kể ở biến thể Delta.
Liệu Omicron có thay thế được không? Đó là điều tôi nghĩ chúng ta sẽ biết trong khoảng 2 tuần nữa.
Lúc này, nhiều câu hỏi quan trọng về biến thể Omicron vẫn chưa được trả lời.
Trong đó có việc biến chủng virus này gây bệnh nhẹ hơn hay nặng hơn.
và mức độ nó có thể tránh được khả năng miễn dịch từ vaccine covid mười chín hoặc lần nhiễm bệnh trước.
Về vấn đề lây lan, các nhà khoa học đang chú ý tới những.
Gì xảy ra ở Nam Phi, nơi Omicron lần đầu tiên được phát hiện.
Các chuyên gia y tế lo ngại rằng quốc gia này đang ở giai đoạn đầu của một làn sóng mới.
Có thể gây áp lực quá tải lên các bệnh viện.
Giám đốc Viện Nghiên cứu Y tế châu Phi Willem Hanekom cho biết.
Biến thể Omicron đang lây lan nhanh, cực kỳ nhanh, rất nhanh.
Nếu bạn nhìn vào độ dốc của làn sóng mà chúng ta đang đương đầu vào lúc này.
Thì đó là độ dốc lớn hơn nhiều so với ba làn sóng đầu tiên mà Nam Phi đã trải qua.
Điều này cho thấy rằng nó đang lây lan nhanh và do đó nó có thể là một biến chủng virus rất dễ lây lan.
Nhưng ông Ham Cơm, đồng chủ tịch Hiệp hội Nghiên cứu các biến thể COVID-19 của Nam Phi lại cho rằng.
Tôi không nghĩ chúng ta có thể nói nó vượt trội hơn Delta.
Ngoài ra, các nhà khoa học vẫn chưa rõ liệu biến thể Omicron có hoạt động.
Ở các quốc gia khác tương tự như ở Nam Phi hay không.
Chuyên gia Limus cho biết đã có một số đánh giá về cách biến thể mới này.
Có thể hoạt động ở những nơi như Anh, nơi thực hiện rất nhiều giải trình tự bộ gen.
Chúng ta đang thấy những gì dường như là một tín hiệu về sự gia tăng theo cấp số nhân của Omicron.
So với biến thể Delta, ông Limus nói thêm.
Ở Mỹ cũng như phần còn lại của thế giới, vẫn còn rất nhiều điều không chắc chắn, ông Limus nói thêm.
Nhưng khi tập hợp các dữ liệu ban đầu lại với nhau, ta bắt đầu thấy một bức tranh nhất quán xuất hiện.
Biến thể Omicron đã ở đây và dựa trên những gì chúng ta đã quan sát được ở Nam Phi.
Nó có khả năng trở thành một chủng trội trong những tuần, những tháng tới.
Và có thể gây ra sự gia tăng về số ca bệnh.
Nhưng điều đó có ý nghĩa gì đối với sức khỏe của cộng đồng thì vẫn đang được xem xét.
Ông Hakom cho biết, dữ liệu ban đầu từ Nam Phi cho thấy tỷ lệ tái nhiễm Omicron cao hơn so với biến thể khác trước đó.
Cho thấy biến chủng virus này có thể phần nào đang thoát khỏi khả năng miễn dịch.
Nó cũng cho thấy virus biến thể mới dường như đang lây nhiễm mạnh sang những người trẻ tuổi.
Chủ yếu là người chưa được tiêm chủng và hầu hết các trường hợp nhập viện là tương đối nhẹ.
Quý vị cũng đừng quên tiếp tục theo dõi các bản tin toàn cảnh Covid.
Trên kênh Sức khỏe đời sống vào 5 giờ sáng và 17 giờ chiều các ngày trong tuần.
Xin chào và gặp lại.